Trong ngày 14 tháng 12, tỉnh Cà Mau ghi nhận 1.011 ca mắc Covid-19 mới.
Trong đó có 859 ca ghi nhận trong cộng đồng.
Đây là lần đầu tiên kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Tỉnh Cà Mau ghi nhận hơn 1.000 ca F một ngày.
Địa phương có số ca mắc cao nhất là thành phố Cà Mau với 654 trường hợp.
Kế đến là huyện Trần Văn Thời với 113 F ghi nhận trong ngày.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Sở Y tế tỉnh Cà Mau có công văn đề nghị tất cả các cơ sở y tế công lập và ngoài công lập.
Tiếp tục tham gia vào các hoạt động phòng chống dịch.
Nhất là tham gia trạm y tế lưu động nhằm hỗ trợ các địa phương chăm sóc điều trị f tại nhà.
Theo đó, mỗi bệnh viện ngoài công lập, mỗi phòng khám đa khoa tư nhân đăng ký tham gia phụ trách.
Ít nhất một trạm y tế lưu động trên địa bàn huyện, thành phố và xã phường thị trấn.
Ngoài ra, để đáp ứng yêu cầu điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Giám đốc Sở Y tế Cà Mau chỉ đạo kích hoạt bệnh viện dã chiến số 8 với quy mô 300 giường.
Tại trường Chính trị tỉnh Cà Mau, đồng thời giao Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau tổ chức điều hành mọi hoạt động.
Tại bệnh viện giã chiến số 8 để điều trị hiệu quả bệnh nhân covid mười chín.